Cần phải có một bước chuyển đổi về mặt chiến lược để thúc đẩy nghiên cứu và phát triển khởi nghiệp sáng tạo.
Ứng dụng kết hợp phát triển công nghệ trong một số ngành lĩnh vực mới có thể mạnh.
Phải làm tốt hơn nữa sự phối hợp giữa nhà nước và xã hội trong việc phát triển khoa học công nghệ.
Cần làm tốt hơn nữa giữa nội lực và ngoại lực trong phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đó là những yêu cầu mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra đối với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tại lễ kỷ niệm 60 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng nhấn mạnh cần hành động mạnh mẽ quyết liệt để thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ nước nhà.
Trước hết là đề xuất cơ chế chính sách để tạo ra sự đột phá trong ứng dụng khoa học công nghệ ở khu vực doanh nghiệp dịch vụ công.
Mục tiêu là lấy doanh nghiệp làm trung tâm của hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia.
Phát huy vai trò tạo cơ chế chính sách thuận lợi cho các trường đại học.
Viện nghiên cứu, tăng cường nền tảng vốn con người cho đổi mới sáng tạo.
Đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu các công nghệ sản xuất.
Mà doanh nghiệp đòi hỏi và cải tiến phương thức giáo dục, ứng dụng lý thuyết, khoa học công nghệ và các mục tiêu thực tiễn.
Đổi mới căn bản cơ chế quản lý ngân sách chi cho khoa học, công nghệ.
Thực hiện cơ chế nhà nước đặt hàng nghiên cứu các đề tài khoa học, công nghệ.
Cơ cấu lại các chương trình, các nhiệm vụ khoa học và công nghệ gắn với nhu cầu xã hội.
Chuỗi giá trị.
Của sản phẩm, tạo giá trị gia tăng.
Thủ tướng yêu cầu tập trung phát triển mạnh thị trường khoa học công nghệ gắn với xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về khoa học công nghệ.
Nâng cao năng lực hấp thụ làm chủ và đổi mới công nghệ của doanh nghiệp.
Đổi mới chính sách sử dụng và trọng dụng cán bộ khoa học công nghệ.
Thu hút sự tham gia sâu của cộng đồng các nhà khoa học Việt Nam ở nước ngoài nhằm thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong nước.

Đổi mới sáng tạo để làm căn cứ hoạch định hình chính sách.
Có cơ chế, có chính sách đột phá để nâng cao năng lực và chất lượng nhân sự làm việc trong khu vực công về đổi mới sáng tạo.
Chúng ta phải làm sao để cán bộ làm khoa học của chúng ta.
Dám ước mơ, dám khát vọng, theo đuổi khát vọng, đam mê nghiên cứu khoa học.
Trăm việc, nghìn việc cần làm để trở thành quốc gia đổi mới sáng tạo, việc đầu tiên phải làm là đổi mới sáng tạo cách trọng dụng con người. Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trước đó, Thủ tướng cùng các đồng chí lãnh đạo đã cắt băng khai mạc triển lãm thành tựu 60 năm ngành khoa học và công nghệ và tham quan các gian hàng tại triển lãm.